Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 14 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và cũng đã bước sang ngày thứ 59 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện chúng ta cũng chỉ còn 11 ca mắc COVID-19 và vẫn đang được tiếp tục điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong 334 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 323 ca, chiếm 96,7%.
Số ca còn đang điều trị là 11 ca, chiếm 3,3.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.271 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 189 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9 138 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 944 người.